Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Đại sứ đặc biệt Việt Nhật Nhật Việt Ryotaro Suji.
Đại sứ đang có chuyến thăm Việt Nam và tham gia tổ chức Đại nhạc hội Việt Nhật 2018 diễn ra vào ngày 9 tháng 9 sắp tới.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
đang phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất.
Năm 2018, kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, hai nước đã và đang tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm rất có ý nghĩa.
Góp phần thúc đẩy sự hiểu biết, tin cậy chính trị và hợp tác kinh tế, giao lưu nhân dân Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ Ryotaro Sugi cho quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Trong hơn 30 năm qua, thông qua các hoạt động đầy ý nghĩa, tạo cơ sở vững chắc cho việc củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị mật thiết và bền vững giữa nhân dân hai nước.
Đại sứ Ryotaro Sugi bày tỏ vui mừng về những bước phát triển của quan hệ Nhật Bản Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt là sau chuyến thăm cấp nhà nước của Nhật Hoàng và Hoàng hậu tới Việt Nam.
Chuyến thăm cấp nhà nước đến Nhật Bản của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Đại sứ Ryotaro Sugi cho biết đã nhận được sự phối hợp chặt chẽ từ Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Đài truyền hình Việt Nam.
Trong việc tổ chức Đại nhạc hội Việt Nhật 2018, khẳng định sẽ tiếp tục làm hết sức mình để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ Nhật Bản Việt Nam.